Chiều ngày 18 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin về.
Lễ hội âm nhạc quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2019 với chủ đề Hò Dô. Đây là lễ hội âm nhạc quốc tế.
Đầu tiên được tổ chức tại thành phố, kết hợp với nhiều hoạt động giao lưu âm nhạc văn hóa trong nước.
Và quốc tế, giới thiệu nền âm nhạc truyền thống và đương đại của Việt Nam đến bạn bè quốc tế.
Lễ hội âm nhạc quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất Hò Dô năm 2019 sẽ diễn ra từ ngày 13 đến.
Ngày 15 tháng 12 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ với sự tham gia của các nghệ sĩ đến từ nhiều quốc gia.
Như Pháp, Bỉ, Tây Ban Nha, Nga. Lễ hội được thành phố chủ trương đầu tư thực hiện với mong muốn.
Để các loại hình nghệ thuật âm nhạc, nhất là âm nhạc truyền thống, dân gian, dân tộc có dịp thể hiện.
Nét riêng, độc đáo bên cạnh các dòng nhạc, thể loại âm nhạc hiện đại. Đặc biệt sẽ có hai tọa đàm.
Nền công nghiệp âm nhạc Việt Nam trong xu hướng hội nhập quốc tế và công nghiệp âm nhạc Việt Nam.
Dưới tác động của cách mạng công nghiệp 4.0, xu hướng âm nhạc World Music cùng nhiều hoạt động khác.
Ngoài ra, với thông điệp More Music Less Plastic, thêm âm nhạc giảm đồ nhựa, lễ hội phát động thử thách.
Dành cho cộng đồng nhằm lan tỏa ý thức bảo vệ môi trường, giảm rác thải từ nhựa.